Trong những ngày mưa lũ như hiện nay, việc có một hệ thống cảnh báo xả lũ thông minh sẽ giúp cho người dân vùng hạ lưu chủ động phòng tránh khi các hồ chứa xả lũ.
Mô hình này không chỉ giúp an toàn hồ chứa mà còn giúp cho chính quyền địa phương chủ động an toàn cho người dân.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Phú Yên.
Trước mùa mưa bão, 11 cụm loa phát cảnh báo được đặt dọc vùng hạ du sông Ba.
Chỉ cần nghe tiếng loa báo chuẩn bị xả lũ, tất cả những người đang lao động trên và ven sông Ba tự chủ động chọn cho mình một giải pháp an toàn.
Để cho hệ thống cảnh báo hoạt động liên tục, mỗi cụm loa được bố trí một người dân tham gia vận hành và bảo vệ.

Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy nông Đồng Cam quản lý và vận hành 7 hồ chứa thủy lợi, trong đó có 3 hồ chứa dung tích trên 10 triệu mét khối nước.
Các công trình đều được xây dựng hệ thống xả lũ bằng hình thức xả sâu nên được lắp đặt nhiều bộ cảnh báo lũ ở khu vực hạ lưu, nơi đông dân cư sinh sống.
Cùng song hành cái phương án này thì lãnh đạo công ty đã triển khai toàn bộ cán bộ công nhân viên, nhất là các 7 cái hồ quản lý hồ chứa thì triển khai công tác bảo dưỡng, vận hành, thử tải trước mùa mưa bão.
Để chuẩn bị đón bão trong cái năm 2020 này. Thì hiện giờ thì công ty đã cơ bản là hoàn thành.
Hệ thống cảnh báo xả lũ, xả nước tại các hồ chứa nước thủy điện, thủy lợi giúp đưa thông tin nhanh đến người dân để họ có đủ thời gian chuẩn bị ứng phó, giảm thiểu thiệt hại khi có thiên tai và các công trình hồ chứa nước xả lũ.